Mà Lisa ghi hình cho radio show Jazz Sang. Tối hôm 12, Lisa được bắt gặp đi quẩy trong một hộp đêm cùng DJ Snake. Ngày 13 tháng 11, Lisa tiếp tục đi ăn tối cùng Peter và gặp gỡ người mẫu Kaya Gerber. Ngày 14 tháng 11, Lisa gặp gỡ cô bạn thân Son. Ngày 15 tháng 11, Lisa xuất phát trở về Hàn Quốc và có mặt tại sân bay quốc tế Incheon vào hôm 16.
Gần đây nhất, sau khi trở về từ Mỹ, Lisa đã có buổi tụ tập cùng các thành viên Blackpink hôm 23 tháng 11.
Như vậy có thể thấy rằng trong 2 tuần qua, Lisa đã tiếp xúc rất nhiều bạn bè, đến nhiều địa điểm đông đúc.
Có nhiều khoảnh khắc cô nàng còn không đeo khẩu trang.
Người hâm mộ hiện đang rất lo lắng cho sức khỏe của Lisa.
Mặc dù vậy, các fan cũng yên tâm phần nào khi mà Lisa đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Từ khóa Lisa hiện đang vào top trending Twitter toàn cầu.
Cùng với đó là rất nhiều bình luận chúc Lisa mau khỏe.
Hy vọng các thành viên còn lại của Blackpink đều xét nghiệm âm tính.
Và fan sớm được nghe tin tốt về sức khỏe của Lisa từ YG.
Hiện tại, ba thành viên còn lại của Blackpink vẫn chưa bị xem là tiếp xúc gần với Lisa.
Nhưng họ đã lập tức thực hiện xét nghiệm PCR ngay khi biết Lisa dương tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện họ đang chờ kết quả.
Công ty quản lý nhấn mạnh đã chia sẻ thông tin này một cách nhanh chóng và chính xác.
Đến những người đại diện và nhân viên.
Chúng tôi đồng thời đã thực hiện các biện pháp phòng chống lây lan nghiêm túc.
Và cẩn trọng với cả hướng dẫn của cơ quan y tế.
Chúng tôi sẽ tiếp tục hỗ trợ đầy đủ với ưu tiên hàng đầu là sức khỏe của các nghệ sĩ và nhân viên liên quan.
Nếu có bất kỳ thay đổi nào trong tương lai, chúng tôi sẽ nhanh chóng thông báo cho các bạn, YG cho biết.
Thông báo này lập tức thu hút đông đảo sự chú ý của đông đảo cư dân mạng xứ Củ Sâm.
Và quốc tế, đặc biệt là Blink, cộng đồng fan của Blackpink.
Bên cạnh quan tâm, động viên Lisa, người hâm mộ cũng lo lắng cho các thành viên khác.
Vì được biết, gần đây các cô gái đã đoàn tụ tại Hàn Quốc sau chuyến công tác đến Mỹ.
Trước đó, hãng truyền thông Star News của Hàn Quốc đã có đưa tin Rose tiếp xúc với một trường hợp F0.
Thời điểm đó công chúng chưa biết người mắc COVID-19 là Lisa, cho đến khi có thông báo chính thức từ YG.
Theo Koreaboo, dù không tiếp xúc gần với Lisa, Jisoo, Jennie và Rose vẫn phải thực hiện biện pháp cách ly.
Có thông tin Rose đã phải hủy bỏ lịch trình sắp tới tại trung tâm thương mại Hyundai Seoul.
Theo kế hoạch, nữ idol sẽ xuất hiện trong sự kiện của thương hiệu Tiffany Co vào ngày 25 tháng 11.
Tại Hàn Quốc, những người được xác định tiếp xúc với F phải tự cách ly trong 10 ngày nếu chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Trong trường hợp đã tiêm chủng, họ có thể được tự do đi lại nếu kết quả xét nghiệm PCR âm tính.
Lisa là ai?
Lisa là một ca sĩ nổi tiếng ở Hàn Quốc.
cô nàng được sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy và có một đứa đàn ông
lisa là một ca sĩ nổi tiếng ở quê gốc ở thái lan
Hầu như những ai là fan K-pop thì không thể không biết đến cô nàng xinh đẹp Lisa.
Cô là thành viên trong nhóm nhạc nổi tiếng thế giới Blackpink.
Ngoài hát hay, nhảy đẹp, Lisa còn gây bất ngờ khi thành thạo đến 5 thứ tiếng.
Gồm có tiếng Thái, Anh, tiếng Hàn, tiếng Nhật và tiếng Trung.
Có thể nói, cô rất có khiếu ngoại ngữ khi chỉ học vài tháng là cô đã có thể nói chuyện thành thạo.
Sinh ra trong một gia đình không có ai làm nghệ thuật, nhưng từ nhỏ Lisa đã bộc lộ năng khiếu âm nhạc.
Cô tham gia vào nhóm nhảy.
Từng thi đấu trong cuộc thi LG Entertainment Million Dreams Sun World và cùng đồng đội giành giải đặc biệt.
Năm 12 tuổi, Lisa đạt giải Á quân trong cuộc thi hát do Trung tâm Xúc tiến Đạo đức Thái Lan tổ chức.
Đây cũng là lúc nữ ca sĩ quyết tâm tìm kiếm cơ hội ở thị trường Hàn Quốc.
Năm 2010, cô đăng ký tham gia cuộc thi thử giọng của YG Entertainment tại Thái Lan.
Nữ ca sĩ mong muốn được nổi tiếng như Big Bang và 2NE1 theo Never.
Theo Stylecasters, Lisa là người duy nhất đủ điều kiện trong số 4.000 ứng viên.
Jang Hyun Suk thời điểm đó là người trực tiếp đề nghị để cô gái 13 tuổi chính thức trở thành thực tập sinh của công ty.
Giám khảo Danny Im, thành viên ban nhạc nổi tiếng One Team, dành nhiều lời khen cho thực tập sinh tiềm năng.
Năm 2011, cô gái Thái Lan chính thức sang Hàn Quốc để trở thành thực tập sinh.
Cô là thực tập sinh không phải là người Hàn Quốc đầu tiên của công ty nổi tiếng YG Entertainment.
Do là người ngoại quốc, Lisa gặp khó khăn trong vấn đề giao tiếp.
Cô phải nỗ lực học tập để ra mắt với tư cách là rapper của nhóm Blackpink.

Bạn, Lisa nói cô gặp nhiều khó khăn khi mới đến Hàn Quốc.
Tôi xa nhà lúc còn quá nhỏ. Trong 3 tháng đầu, tôi luôn gọi cho mẹ và khóc.
May mắn được các chị giúp đỡ nên tôi đã vượt qua, nữ ca sĩ tâm sự.
Năm 2016, Lisa chính thức ra mắt trong vai trò là thành viên của nhóm Blackpink.
Là em út, đồng thời là ngôi sao, không phải là người Hàn Quốc duy nhất của nhóm.
Lisa vẫn từng bước ghi dấu ấn tại thị trường K-pop khắc nghiệt.
Ngoài thành công của Blackpink, Lisa phát triển sự nghiệp cá nhân nhờ những hợp đồng quảng cáo.
Đắt giá. Vốn sở hữu cơ thể mảnh mai, gu thời trang âm nhạc từ lúc mới ra mắt.
Ca sĩ sinh năm 1997 thu hút nhiều nhãn hàng và có sức ảnh hưởng mang tầm quốc tế.
Theo khảo sát làn sóng Hàn Quốc ở nước ngoài vào năm 2021 của Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
và Quỹ giao lưu văn hóa quốc tế Hàn Quốc. Lisa nằm trong nhóm 20 ca sĩ Hàn Quốc.
Được yêu thích nhất ở nước ngoài, bên cạnh G-Dragon, IU, Psy.
Nữ ca sĩ đồng thời là nữ thần tượng K-pop đầu tiên được thương hiệu MAC Cosmetics.
Chọn làm đại sứ thương hiệu toàn cầu.
Với sức ảnh hưởng và tiềm năng tiếp thị, Lisa được mệnh danh là đại diện của thế hệ ngôi sao mới.
Những ca sĩ đi đầu trong lĩnh vực thời trang và trang điểm.
Đến khi ra mắt album solo đầu tay mang tên Lalisa.
Nữ ca sĩ tiếp tục khẳng định vị thế ngôi sao có sức ảnh hưởng toàn cầu.
Sau khi phát hành trên YouTube, Lalisa của nữ ca sĩ trở thành MV của nghệ sĩ solo.
Được xem nhiều nhất sau 24 giờ. MV phá kỷ lục Me của Taylor Swift.
Hiện tại, ca khúc Money nằm trong album Lalisa của nữ ca sĩ đang là tâm điểm tại Anh Quốc.
Tính đến cuối tháng 10, ca khúc vẫn chiếm trệ.
Nằm trong 100 ca khúc được yêu thích nhất tại xứ sở sương mù.
Đây là thành tích không phải nghệ sĩ châu Á nào cũng có được.
Theo Pattaya Mail, chính Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha.
Đã ca ngợi Lisa về thúc đẩy văn hóa Thái Lan thông qua MV Lalisa.
Từ một cô gái người Thái không biết tiếng Hàn, bằng nỗ lực và tiềm năng vốn có.
Cô dần trở thành biểu tượng văn hóa thế hệ mới.
Đại diện Gen thành công tại thị trường K-pop nói riêng và âm nhạc toàn cầu nói chung.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất về tình hình sức khỏe của Lisa.
và diễn biến dịch COVID-19. Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.